Trong khi tình hình cháy rừng tại miền Trung vẫn đang diễn biến phức tạp.
Thì tại vùng núi khu vực Bắc Bộ lại đang có khả năng xảy ra rông lốc.
Cụ thể là theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia vừa đưa ra lời cảnh báo.
Thì xuất hiện rãnh áp thấp bị nén dịch chuyển xuống phía nam.
Nên trong chiều tối và đêm nay ở khu vực vùng núi Bắc Bộ sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Các tỉnh Lào Cai, Hà Giang, Tuyên Quang, Cao Bằng mưa to, có nơi mưa rất to.
Lượng mưa phổ biến từ 30 đến 60 mm trong 12 h, có nơi trên 60 mm trong 12 h.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Từ đêm 30 tháng 6, ở vùng núi và Trung du Bắc Bộ có mưa vừa đến mưa to, có nơi mưa rất to.
Lượng mưa phổ biến từ 40 đến 70 mm trong 12 giờ, có nơi trên 100 mm trong 12 giờ và rải rác có rông.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất vùng núi, đặc biệt là các tỉnh Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang.
Tuyên Quang, Cao Bằng và Bắc Cạn, cấp độ rủi ro thiên tai cấp.